bây giờ vốn thì nguyên một cái nhà thùng một cái trang trại đó một nằm chết đó là cũng nhiều vốn

Nguyên một cái nhà thùng, một cái trang trại đó, một nằm chết đó là cũng nhiều vốn đó. Bây giờ cá là muối ra, bỏ muối vào thì phải 2 năm sau mới thu được vốn. Vì hai năm sau là con cá mới ra được một cái thành phẩm, cái sản phẩm mình đi bán.
Cho nên cái đồng vốn nhốt ở trong đây là cũng nhiều lắm.
Cho nên là chắc là con cái cũng lo.
Ông bà ta hay nói rằng đi vào kinh doanh là cả một vấn đề.
Kinh doanh thì là phải có chiến lược.
Kinh doanh là chiến trường mà, thương trường là chiến trường.
Thế nhưng mà trong cái công việc làm của em hiện tại thì đã đi vào sản xuất kinh doanh.
Thì phải làm sao để cho gia đình cũng rất là ủng hộ.
Cho đến giờ này thì ủng hộ em con cái hoàn toàn.
Thế nhưng mà rồi cũng để mà để cũng lo lắng rằng là cho con cái là làm sao làm cho nó thật là chất lượng.
Thật là đảm bảo cho sạch sẽ, an toàn.
Là để đưa cái sản phẩm truyền thống của quê hương đi vào cái lòng người được.
Giữa cái thời buổi cạnh tranh gắt gao như thế này.
Với quy mô sản xuất như hiện tại thì tất cả các sản phẩm của tôi đang làm thì đang cung cấp cho người tiêu dùng.
Qua các hệ thống cửa hàng thực phẩm sạch, các chuỗi siêu thị mini, qua hệ thống cửa hàng mẹ và bé.
Thì cái giá trị mà tôi cảm thấy tâm đắc nhất là mình cung cấp một sản phẩm mộc.
Một sản phẩm tự nhiên an toàn đến cho những người mà tôi gọi là.
Đặc biệt là với một sản phẩm rất tâm huyết của mình là chè nhỏ.
Thì đấy là cái giá trị về mặt tinh thần mà mình cảm nhận được.
Còn giá trị hữu hình thì Lê Gia là cơ sở sản xuất đóng thuế rất đầy đủ.
Tạo ra tất cả các cái khoản thuế đều được chúng tôi đóng góp rất đầy đủ, sớm hơn thời hạn.
Tạo ra giá trị công ăn việc làm cho giải quyết lao động cho người dân địa phương.
Nước mắm là cái quốc hồn quốc túy, là một cái gia vị của cha ông ta để từ ngàn đời nay.
Khi mà người tiêu dùng được sử dụng một sản phẩm nước mắm truyền thống chuẩn.
Thì có nghĩa là kết tinh của rất nhiều công sức từ ngư dân đánh bắt cá.
Từ diêm dân sản xuất muối, từ những người lao động ở những các cái làng nghề.
Để sản xuất ra những cái giọt nước mắm tinh chất như vậy.
Thì khi cái nghề mắm truyền thống phát triển lên.
Thì tất cả những cái nghề sau đấy bao gồm ngư dân, diêm dân thì sẽ được thúc đẩy lên.
Ngư dân không chỉ đơn thuần là cuộc sống của những người lao khổ.
Mà nó còn đơn thuần là cả vùng biển, cả vùng lãnh hải, cả nghề, cả chủ quyền của Tổ quốc nữa.
Khi cái nghề nước mắm nó được nghề nước mắm truyền thống được vực dậy, được phát triển lên.
Thì kéo theo sau đấy là cuộc sống của rất nhiều người lao động được phát triển lên.
Hiện cơ sở nước mắm Lê Gia mỗi năm mang về doanh thu hơn 2 tỷ đồng.
Tạo việc làm cho hàng chục lao động địa phương.
Cùng với đó, các hoạt động hậu cần nghề cá, đặc biệt là ngư nghiệp và diêm nghiệp cũng phát triển.
Mong ước của Lê Anh là nước mắm không chỉ ngự trị trên bàn ăn của mỗi gia đình người Việt.
Mà sẽ vươn ra khắp nơi trên thế giới.
Với anh, người Việt có nước mắm là quà tặng diệu kỳ từ biển khơi.
Thứ nước chấm tuyệt hảo này hun đúc nên cả một văn hóa chấm vô cùng tinh tế.
Đường đi còn lắm gian nan trong cuộc đời của một con người.
Nhưng với bản tính nhẫn nại, chất chiêu kinh nghiệm, say mê với công việc.
Tất cả vì chất lượng sản phẩm đã, đang và sẽ viết tiếp ước mơ đưa nước mắm Việt vươn ra thế giới của Lê Anh, doanh nhân trẻ thời hội nhập.